Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong đêm nay và 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Chịu tác động của các hình thế gây mưa.
Nên mưa rào và rông xảy ra nhiều nơi.
Người dân cần đề phòng với tố lốc trong cơn rông.
Cũng như là nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp.
Xa lở đất đá ở vùng đồi núi.
Do có mưa nên nền nhiệt độ ở mức thấp.
Phổ biến đều ở dưới mức 33 độ.
Vào lúc trưa chiều.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Từ đêm nay đến cuối tuần.
Mưa rông xảy ra nhiều nơi.
cục bộ có mưa to đến rất to.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan có thể đi kèm trong cơn rông.
Do có mưa nhiều ngày.
Nên tình trạng nắng nóng như những ngày vừa qua.
Sẽ chấm dứt hoàn toàn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày cũng chỉ ở ngưỡng.
Là 29 đến 33 độ.
Với khu vực Trung Bộ, suốt dọc các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai còn có nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ ngày 24 thì mưa sẽ gia tăng.
Về diện và lượng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Người dân cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Thậm chí là có mưa đá có thể đi kèm cho cơn rông.
Mưa xuống khiến cho nhiệt độ giảm dần.
Từ ngày 24.
Còn với các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực.
Ninh Thuận, Bình Thuận, mưa cũng sẽ gia tăng.
Từ chiều tối ngày 24.
Cục bộ có mưa vừa ở các tỉnh phía bắc khu vực.
Nhiệt độ có xu hướng giảm dần.
Đến ngày 25 thì nắng nóng diện rộng.
Sẽ chấm dứt hoàn toàn tại đây.
Khu vực Tây Nguyên chịu sự chi phối.
Của đới gió Tây Nam với cường độ trung bình.
Do vậy khu vực này mang thời tiết đặc trưng.
Của mùa mưa với nắng giáo vào buổi sáng.
Trưa đến chiều.
Và mưa rông sẽ xuất hiện.
Vào lúc chiều tối và đêm.
Trong cơn dông thì bà con cần đề phòng.
Xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở vùng cao Tây Nguyên.
Phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh miền Nam.
Cũng sẽ có mưa rào và rông.
Lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Còn từ sáng tới trưa chiều thì trời có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất ở mức là 32 ba mươi năm độ.